Đây là căn nhà thứ bảy được Hội Phụ nữ Công an tỉnh cùng các đơn vị đồng hành trao tặng cho cán bộ chiến sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn tại hai huyện miền núi An Lão và Vĩnh Thạnh.
Mỗi căn nhà chứa đựng biết bao tình cảm, sự chia sẻ của cán bộ chiến sĩ và hội viên Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Với mong muốn đồng chí, đồng đội của mình và gia đình vượt qua khó khăn để vươn lên.
Ổn định cuộc sống, yên tâm công tác, cống hiến sức mình cho sự bình yên của quê hương.
Trong thời gian sắp tới thì bên cạnh cái việc triển khai các cái nhiệm vụ công tác hội.
Phụ nữ Công an Bình Định sẽ nỗ lực tích cực hơn nữa trong cái việc tham mưu cho Đảng ủy và lãnh đạo Công an tỉnh.
Về chương trình hỗ trợ xây nhà tình nghĩa cho cán bộ chiến sĩ có cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để mà giúp cho ngày càng có thêm nhiều cái ngôi nhà ấm áp nghĩa tình được trao đến những cái hoàn cảnh.
Đang có nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Giúp nâng cao cái chất lượng cuộc sống cho cán bộ chiến sĩ để từ đó có thể yên tâm công tác.
Và cống hiến nhiều hơn cho Tổ quốc và cho nhân dân.
Những ngôi nhà chứa chan tình đồng đội như thế này vẫn và sẽ còn được trao tặng cho những cán bộ chiến sĩ công an.
Đang gặp khó khăn về nhà ở tại các địa bàn vùng cao.
Bằng tất cả sự thấu hiểu của Hội Phụ nữ, Công an tỉnh và các cơ quan đồng hành.
Những hoạt động đầy ý nghĩa, nhân văn của Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã và đang tạo được hiệu ứng tích cực.
Lan tỏa trong toàn lực lượng công an tỉnh cũng như cộng đồng.
Góp phần xây dựng người nữ chiến sĩ công an nghĩa tình và gần gũi với nhân dân.
Hưởng ứng chương trình hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2023 trong Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức chương trình vận động hiến máu tình nguyện trong toàn lực lượng công an tỉnh và nhân dân.
Với nghĩa cử cao đẹp một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Vì một xã hội khỏe mạnh và nhân văn, vì sức khỏe cộng đồng và sức khỏe chính mình.
Sau chương trình phát động đã có 260 lượt cán bộ chiến sĩ và nhân dân tham gia hiến máu tình nguyện.
Lấy được 249 đơn vị máu, đạt chỉ tiêu đề ra.
Đây là hoạt động thiết thực có ý nghĩa nhân văn sâu sắc mà nhiều năm qua.
Phong trào hiến máu nhân đạo được cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh và nhân dân hưởng ứng tham gia tích cực.
Sau khi Bộ Công Thương ban hành kết luận thanh tra về việc thực hiện.
Các quy định của pháp luật về quản lý và điều hành cung cấp điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Và các đơn vị có liên quan đến cung cấp điện.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã chỉ đạo EVN và các đơn vị liên quan.
Thực hiện kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tập thể cá nhân có liên quan.
Kết quả đã tổ chức kiểm điểm tại 24 đơn vị trong toàn tập đoàn, 85 tập thể, 161 cá nhân có liên quan.
Hiện quá trình kiểm tra xử lý kỷ luật đã cơ bản hoàn tất.
Ủy ban đang tiếp tục phối hợp với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Chỉ đạo EVN ban hành các quyết định kỷ luật cán bộ và kỷ luật đảng viên.
Theo đó, Ủy ban đề xuất kỷ luật khiển trách đối với ông Dương Quang Thành.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên EVN, ông Trần Đình Nhân.
Thành viên Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc EVN, ông Ngô Sơn Hải.
Phó Tổng Giám đốc EVN và ba lãnh đạo Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Trước đó, trong thời gian từ tháng 5 đến nửa đầu tháng 6 vừa qua.
Đã xảy ra tình trạng gián đoạn cung ứng điện trên diện rộng.
Đặc biệt là ở khu vực miền Bắc, gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân, gây thiệt hại cho nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày mai 23 tháng 10, Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, viết tắt là công ty AIC.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC tiếp tục bị xét xử vắng mặt nếu không trình diện.
Theo cáo trạng, dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh phê duyệt năm 2009, tổng vốn đầu tư 238 tỷ đồng.
Dự án gồm hai giai đoạn và chia thành 6 gói thầu mua sắm trực tiếp.
Công ty AIC tham gia dự thầu và trúng toàn bộ 6 gói thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập và điều hành hoạt động của công ty AIC.
Để công ty AIC trúng thầu với vai trò chủ mưu đứng đầu chỉ đạo trực tiếp.
Thực hiện nhiều hành vi vi phạm quy định đấu thầu, Nhàn đã chỉ đạo các đối tượng khác.
Để thông đồng về thông số kỹ thuật, cấu hình.
Đơn giá trang thiết bị y tế, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Một vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ.
Cụ thể, vụ vận chuyển bị phát hiện vào lúc 15 h ngày 20 tháng 10.
Tại khu vực bản Nậm Mằn, xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Chủ trì phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương.
Và công an tỉnh Sơn La, công an huyện Sông Mã.
Kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua trú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Trong bao tải mà đối tượng mang theo, lực lượng chức năng đã phát hiện có 12.000 viên nén hình trụ.
Bước đầu đối tượng Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Bỏ phóng sự sau vào Lào Cai cháy nhà. Khoảng 15 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại thôn làng Có 1, xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã xảy ra vụ hỏa hoạn.
bảo phóng sự sau vào lào cai tránh nhà
Xã Phong Niên đã chỉ đạo thôn và các lực lượng mau chóng tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên do căn nhà xây dựng bằng gỗ, ngọn lửa bùng phát lên nhanh chóng làm sập mái nhà.
Lúc này trong nhà có một cháu bé 3 tuổi đang ngủ trưa.
Hậu quả khiến cháu bé tử vong, toàn bộ căn nhà và đồ đạc đã bị thiêu rụi.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thi thể của cháu bé cũng đã được tìm thấy.
Theo chính quyền địa phương, nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do chập điện.
Được biết bố mẹ cháu đang đi làm ở Bình Dương, cháu ở với ông bà.
Trưa cùng ngày, ông bà đi vắng, chỉ có cháu ngủ trưa ở nhà một mình thì xảy ra sự việc.
Liên quan tới hai vụ chìm tàu câu mực khiến 13 ngư dân Quảng Nam mất tích ở Trường Sa.
Sau nhiều ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng đã vẫn chưa phát hiện được thêm ngư dân nào mất tích của hai tàu chìm ở khu vực đảo Song Tử Tây.
Công tác tìm kiếm 13 ngư dân đã kết thúc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết vào lúc 11 h 25 phút ngày 22 tháng 10.
Tàu cảnh sát biển 8002 kết thúc tìm kiếm cứu nạn, được lệnh di chuyển cứu nạn và chở một ngư dân của tàu cá tỉnh Quảng Ngãi bị tai biến về đất liền.
Đồng thời bàn giao công tác chỉ huy tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường cho tàu KN 471 tiếp tục tìm kiếm.
Lúc 18 giờ, các tàu vùng 4 Hải quân cũng đã kết thúc tìm kiếm 13 ngư dân còn mất tích.